Trước tình hình dịch COVID-19 tại các nước châu Âu đang có diễn biến phức tạp.
Thì tại Trung Quốc lại đang có dấu hiệu giảm mạnh, đặc biệt tại hai địa phương của Trung Quốc.
Tiếp giáp với tỉnh Hà Giang là tỉnh Vân Nam và khu tự trị dân tộc Choang tỉnh Quảng Tây.
Nhiều ngày liên tục không có ca nhiễm mới. Tuy nhiên, tỉnh Hà Giang vẫn đang tăng cường.
Các giải pháp phòng chống dịch COVID-19 trong giai đoạn 2 như lắp thêm 8 chốt chặn kiểm tra.
Tại tất cả các tuyến đường cửa ngõ vào địa bàn, khử trùng phương tiện qua lại, đo thân nhiệt.
Và khai báo y tế đối với tất cả các công dân, đặc biệt là khách du lịch nước ngoài.
Duy trì hoạt động 38 chốt chặn kiểm soát, 8 đội lưu thông, 2 tổ cơ động trên toàn tuyến biên giới.
Gắn chặt công tác phòng chống dịch với nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.